Vào khoảng 0 giờ 15 phút ngày hôm nay đã xảy ra cháy lớn tại công ty trách nhiệm hữu hạn thuốc lá Ngân Sơn thuộc khu công nghiệp Tiên Sơn, tỉnh Bắc Ninh. Ngọn lửa xuất phát từ kho chứa nguyên liệu của công ty có diện tích khoảng 8.000 m2. Ngay sau khi nhận
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé